chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Khu vực giảm đôi chút, dao động từ 22 đến 33 độ. Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế chịu ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới kết hợp với gió đông nên cũng có mưa dông.
Riêng Bắc Trung Bộ, mưa vừa, mưa to đến rất to, lượng mưa phổ biến từ 70 đến 150 mm, có nơi trên 150 mm.
Bà con khu vực này cần cảnh giác với nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất đá khu vực ven sông suối.
Do mưa nhiều nên nền nhiệt tại đây giảm đáng kể, chỉ giao động từ 23 đến 31 độ, có nơi cao hơn.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận cũng có mưa vào lúc chiều tối nhưng không quá đáng kể, cùng nền nhiệt giao động từ 24 đến 33 độ.
Vùng cao Tây Nguyên và các tỉnh thành Nam Bộ nằm ở rìa phía nam của dải hội tụ nhiệt đới với đới gió Tây Nam có cường độ trung bình đến mạnh nên đều có mưa dông, tập trung chính về chiều và tối.
Cục bộ có mưa to kèm theo sấm sét, gió mạnh. Mưa nhiều khiến cho nhiệt độ giảm nhẹ ở Tây Nguyên, phổ biến từ 22 đến 30 độ.
Còn Nam Bộ nhiệt độ là 24 đến 33 độ.
Đến với Biển Đông, tại cả quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều có mưa rào và dông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh, tầm nhìn xa giảm xuống 4 đến 10 km trong mưa.
Tại quần đảo Hoàng Sa có gió đông đến đông bắc cấp 4, cấp 5, còn quần đảo Trường Sa có gió Tây Nam cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Nền nhiệt tại cả hai quần đảo đều không vượt quá ngưỡng 31 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có lúc có mưa vừa, có nơi mưa to và rông, gió đông cấp 2.
nhiệt độ ngày đêm giao động từ hai mươi ba ba mươi một độ